Thưa quý vị, Đà Nẵng là một trong hai địa phương được cảnh báo rủi ro thiên tai cấp độ 4, cấp độ rủi ro lớn nhất do mưa lớn kéo dài và diễn biến phức tạp.
Với phương châm chủ động từ sớm từ xa, không để bị động bất ngờ, Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo toàn bộ các lực lượng tập trung sơ tán người dân trước 16 giờ chiều ngày hôm nay, chuẩn bị ứng phó đêm ngập lụt thứ hai.
Tại mỗi điểm sơ tán tập trung thì Ủy ban nhân dân các phường xã, công an các đơn vị địa phương chủ động chuẩn bị đầy đủ nhu yếu phẩm cần thiết.
Ở khu vực ngập sâu, các chiến sĩ công an vào tận nơi hỗ trợ thức ăn tạm thời cho người dân.
Trường tiểu học Lê Văn Tám, đây là nơi sơ tán tập trung của 19 hộ dân với 44 nhân khẩu nằm trong khu dân cư Khe Cạn, phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Đã quá quen với cảnh chạy lụt, ông Võ Lam cùng nhiều người dân sinh sống tại đây đã chủ động hơn trong việc ứng phó.
Do đó hạn chế được thiệt hại về tài sản. Chủ động hơn, tức là coi như là nhiều lần quá rồi, mình không.
Tại mỗi điểm sơ tán, nhu yếu phẩm của người dân đều được cung cấp đầy đủ.
Hơn nữa, để bà con yên tâm.
Tránh trú đến khi nước rút, công an các phường liên tục đến động viên quan tâm giúp đỡ.
Ở địa bàn dân cư, 100% cán bộ chiến sĩ túc trực tăng cường công tác tuần tra, đảm bảo an toàn tài sản trong thời gian người dân đi tránh trú.
Năm nay thì công an phường tiếp tục tuyên truyền vận động bà con nhân dân là đến kỳ mưa bão thì trước hết là mình phải bà con trên tinh thần là tự chủ động.
Tôi thấy là những cái vật dụng mà cần thiết, thiết yếu thì mình sẽ có thể là di tản về nơi nhà.
Bà con của chính mình, họ hàng của mình ở những nơi khác mà nhà cửa kiên cố và cao hơn so với lại khu vực khe cạn.
Đồng thời là công an phường cũng đã hỗ trợ người dân cùng với lại bên dân quân công ủy ban phường là đã khiêng bưng bê kê dọn những cái vật dụng cần thiết về những nơi khô ráo.
Hiện toàn thành phố Đà Nẵng có 11 vị trí ngập từ 1 mét trở lên.
Cụ thể 5 vị trí tại phường Hòa Minh, 6 vị trí tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Tại huyện Hòa Vang có 381 hộ bị ngập.
Tính đến 9 giờ 30 phút ngày 14 tháng 10, có 3.763 người dân được sơ tán đến nơi an toàn.
Phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu nhiều nhất với 3.190 người được sơ tán.
Ở thời điểm này, Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã huy động 100% quân số ứng trực với hơn 4.000 cán bộ chiến sĩ khẩn trương hỗ trợ sơ tán dân.
Di dời tài sản tại đường Mẹ Suốt, Hoàng Văn Thái, ứng cứu người dân tại các khu vực ngập sâu khác.